Theo số liệu từ Hiệp hội Bất động sản Việt Nam, tính đến đầu năm nay, trong hơn 500 dự án bàn giao nhà chung cư mới chỉ có hơn 200 dự án chủ đầu tư bàn giao quỹ bảo trì cho ban quản trị theo quy định tại Luật Nhà ở. Điều này cho thấy quyền và lợi ích của người mua nhà đang bị xâm hại.
Tòa nhà này có khoảng 300 hộ dân, sử dụng chung 4 thang máy, nhưng hai thang máy luôn trong tình trạng không sử dụng được.

Mà cái này là cần phải bảo dưỡng thường xuyên.
Ông Dũng về căn chung cư ở 87 Lĩnh Nam được hơn một năm nay, khi đó tòa chung cư chưa có ban quản trị.
Hệ thống bồn nước bị hỏng, ông phải tự sửa, đường ống nước ngầm bị vỡ, rột xuống nhà ông.

Vì quá trình cưỡng chế nó cũng rất là khó khăn.
Ví dụ như là bây giờ cưỡng chế thì nguồn tiền này chủ đầu tư có nắm được hay không?
Một số chủ đầu tư thì đã bán hết cái tài sản của mình rồi.
Cũng không còn gì mà cưỡng chế nữa.
Liệu còn một số cái tài sản mà chưa bán hết.
Thì có quy trình định giá, đánh giá rồi cưỡng chế đấy nó cũng là phức tạp.
Về cái này nó cũng luật cũng chưa quy định chi tiết.
Đối với cái thủ tục cưỡng chế dành riêng cho Ủy ban nhân dân cấp tỉnh.
Khi mà thực hiện cái cưỡng chế này.
Lỗ hổng pháp lý tạo cơ hội cho chủ đầu tư lách luật.
Hàng trăm các dự án trung cư đã bàn giao về cho người dân.
Nhưng vẫn còn khúc mắc về quyền sở hữu, quyền được bảo hành bảo dưỡng căn hộ của mình.
Đấy là những bức xúc đang tồn tại từ những năm gần đây.
Đòi hỏi cơ quan quản lý nhà nước cần phải ban hành các chế tài chặt chẽ hơn.
Tạo sức răn đe với chủ đầu tư đang chiếm đoạt hàng tỷ đồng của người dân.